Đại sứ quán Nga tại Montenegro vừa thông báo hoạt động của bộ phận lãnh sự thuộc phái bộ ngoại giao này đã bị đình chỉ vô thời hạn.
Quyết định được đưa ra sau khi Bộ Ngoại giao Montenegro đã tuyên bố trục xuất 6 nhà ngoại giao Nga trong bối cảnh quốc gia Ban Căng tiến hành chiến dịch chống gián điệp.
Hồi tháng 4 năm nay, Đại sứ quán Nga tại Montenegro đã yêu cầu Bộ Ngoại giao nước này làm rõ tuyên bố về việc cần cắt đứt quan hệ ngoại giao với Moscow.
Cơ quan báo chí của Bộ Ngoại giao Montenegro sau đó giải thích rằng đó chỉ là các đề xuất về biện pháp hạn chế.
Montenegro đã tham gia vào việc trừng phạt của phương Tây đối với Nga do chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Nga cũng đã công bố danh sách các quốc gia, vùng lãnh thổ mà Moscow coi là không thân thiện do áp đặt hoặc tham gia trừng phạt Nga, trong đó có Montenegro.